Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 16 tháng 12, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra kho hàng của công ty cổ phần Fuji Việt Nam.
Tại khu vực chợ đầu mối Minh Khai, Bắc Từ Liêm đã phát hiện trong kho đông lạnh của công ty có nhiều thùng cát tông chứa thịt bò nhập khẩu.
Trong đó hầu hết số hàng này đều vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Số thịt bò này được nhập khẩu từ Nhật Bản và Australia, trong đó nhiều túi thịt có nhãn mác đã bị xé rách, quá hạn sử dụng hoặc không có tem mác.
Tại thời điểm kiểm tra, công ty cổ phần Fuji Việt Nam cũng chưa xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Liên quan đến lô hàng gần 3 tấn thịt bò vi phạm này, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.